Kính chào quý vị và các bạn.
Do đã nằm sâu trong khối không khí lạnh nên mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng giảm hẳn, chỉ còn lác đác vài nơi.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt chưa có cơ hội tăng nhanh, hôm nay ngày mai giao động trong khoảng từ 7 đến 15 độ.
Trời rét đậm rét hại, vùng núi 3 sáu độ, thậm chí vùng núi cao có nơi dưới 0 độ và có khả năng xảy ra mưa tuyết băng giá.
Sau đó sang những ngày tiếp theo, nền nhiệt sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng phổ biến là ít mưa.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai chỉ xung quanh ngưỡng là 16 độ, sau đó nền nhiệt có tăng nhẹ nhưng nhìn chung vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại.
Với thời tiết rét sâu cùng với tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có diễn biến phức tạp nên quý vị cần giữ ấm cơ thể, tránh những bệnh về đường hô hấp.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên phổ biến là ít mưa.
Trời rét đậm rét hại với nhiệt độ giao động trong khoảng từ 8 đến 17 độ.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, do quá trình dồn xuống của không khí lạnh kết hợp với địa hình nên có mưa rải rác với mức nhiệt ở trong ngưỡng là 12 đến 21 độ, trời rét.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi có mưa rông vài nơi, trời se lạnh với nền nhiệt độ cao nhất ở trong ngưỡng là 23 đến 26 độ.
Phần còn lại thuộc khu vực Bình Định đến Bình Thuận, thời tiết mát mẻ dễ chịu với nhiệt độ trưa chiều từ 27 đến 30 độ, có nơi.
Tây Nguyên 3 ngày tới, thời tiết phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng, tuy nhiên do tác động của không khí lạnh khuếch tán nên nhiệt độ tại đây có xu hướng giảm nhẹ, dao động từ 16 đến 30 độ, đêm và sáng trời rét nhẹ.
Đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ ban ngày hầu như ít biến động, trời có nắng nhiều với mức nhiệt từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Lưu ý là mưa rông trái mùa có thể xuất hiện, lượng mưa tập trung chính tại ven biển các tỉnh miền Tây và chiều tối.
Kèm theo khả năng xảy ra rông sét, cần chú ý đề phòng.